Thưa quý vị, cuối năm trả nợ, đầu năm đi vay bà chúa kho đã trở thành một phong tục tồn tại lâu đời tại Việt Nam.
Và trong những ngày đầu tháng Giêng này, mỗi ngày có hàng nghìn người dân về lễ đền Bà Chúa Kho ở Bắc Ninh.
Để vay mượn bà một lượng tiền hay còn gọi là xin lộc làm ăn.
Vâng, và tôi tin chắc rằng là trong chúng ta thì có đến 90% người dân đi lễ đền Bà Chúa Kho thì không ai là đi tay không cả.
Vâng, và dù sao thì cái việc đền Bà Chúa Kho thì đó là một cái sự tích rất là nổi tiếng.
Và niềm tin là thứ mà mỗi chúng ta cần để cuộc sống tốt đẹp hơn, cảm giác được bình yên hơn.
Nhưng nếu như niềm tin đó không được cắt nghĩa rõ ràng thì sẽ dẫn đến sự mù quáng trong việc này.
Theo dò hỏi của chúng tôi, một lễ vay bà chúa Kho như thế này thôi, người vay phải trả bằng tiền thật ít nhất là 250.000 đồng.
Vay nhiều hơn thì lễ to hơn, tiền thật để mua lễ cũng cao hơn.
Tuy nhiên, với quan điểm của nhiều người.
Đặc biệt là người làm ăn buôn bán thì khi đến vay tiền vàng của bà chúa Kho.
Họ chỉ cần sắm lễ to, đẹp là được.
Cho hỏi một chút là cái tổng số mâm lễ này là tương ứng với lại bao nhiêu cái tiền Việt mình ạ?
Bao nhiêu tiền Việt à?
Mình cũng không biết đâu, cứ thành tâm là sắm theo.
Vâng, ý em hỏi là mình đã mua cái mâm lễ này ở đây thì người ta bán bao nhiêu?
Chưa trả tiền, chỉ biết là thành tâm là sắm lễ vào đây.
Ai cũng nghĩ quan trọng nhất là thành tâm khi đi chùa, đi lễ đền.
Lễ vật dâng lên chỉ là tượng trưng, không nên cân đo đong đếm.
Nhưng không ai nghĩ để có được lễ tượng trưng đó, mỗi người phải bỏ ra một số tiền thật.
Đồng tiền được làm ra bằng mồ hôi công sức và trí tuệ.
Tôi cứ tính bình quân một người mà mua 100.000 tiền vàng mã thôi.
Nhưng mà theo tôi nghĩ là phải hơn.
Thế mà một ngày này có đến hàng nghìn người đến đây.
Trong những ngày đầu năm cũng như là cuối năm vay mượn rồi trả lễ.
Thì theo tôi nghĩ nó phải lên đến hàng vài nghìn tỷ đồng tiền đốt vàng mã.
Nếu như mà vài nghìn tỷ đấy mà để dùng vào những cái việc khác.
Ví dụ như là để xây dựng trường học.
Hay là xây dựng những nhà tình nghĩa cho những người có công, những người nghèo.
Hoặc là tạo điều kiện để cho những người nghèo được vay vốn.
Để có vốn làm ăn, để phát triển, để xóa nghèo.
Những ngày này, hàng nghìn người đã đến xin lộc làm ăn của bà chúa Kho.
Những người không buôn bán kinh doanh thì chỉ xin lộc rơi lộc vãi.
Với cách tính đơn giản như của người đàn ông trên.
Thì chỉ cần số tiền bỏ ra sắm lễ xin lộc rơi lộc vãi.
Cũng đủ để làm được nhiều việc có ích hơn.
Chứ không phải chỉ để bỏ tiền thật ra mua tiền giả, vàng giả rồi đem đốt như thế này.
Nếu đó là tín ngưỡng, đó là niềm tin mang tính tâm linh.
Thì có rất nhiều cách để chúng ta thể hiện.
Có thể công đức để duy trì hoạt động và tu bổ đền.
Nơi bà Chúa Kho được thờ tự.
Thay vì thể hiện niềm tin bằng cách này.
Mới đây thì Giáo hội Phật giáo Việt Nam cũng đã có công văn.
đề nghị ban thường trực ban trị sự giáo hội phật giáo việt nam

Việt Nam các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Hướng dẫn chư tôn tăng ni trụ trì các tự viện.
Đặc biệt là các chùa đền di tích.
Để hướng dẫn đồng bào Phật tử và bà con.
Loại bỏ mê tín dị đoan.
Tục đốt vàng mã tại các cơ sở thờ tự Phật giáo.
Vâng, và đền Bà Chúa Kho là một di tích.
Trước đó thì đã được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Cho nghiên cứu về vấn đề đốt vàng mã tại di tích này.
Và chúng tôi sẽ ghi nhận việc thực hiện này.
Tại di tích đền Bà Chúa Kho.
Cũng như sẽ có cuộc trao đổi với đại diện Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch về vấn đề này trong bản tin.